Một cơn mưa lớn kèm theo rông lốc đã khiến cho nhiều cây xanh trên đường 30 tháng 4, thị trấn Mỹ Thọ, huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp bật gốc, ngã đổ.
Rất may là vụ việc không gây thiệt hại về người.
Có khu vực đoạn đường chưa đầy 500 mét đã có đến 3 cây to bật ngã, trong đó một cây bật gốc ngã chắn ngang đường.
Làm sập mái hiên nhà người dân và đè lên nhiều xe máy đậu dưới mái hiên.
Cây xanh đổ ngã chắn ngang đường khiến việc đi lại của các phương tiện tham gia giao thông gặp nhiều khó khăn.
Sau khi sự việc xảy ra, các lực lượng chức năng đã nhanh chóng đến hiện trường, tổ chức cưa cắt, dọn cây đổ ngã để người dân có thể lưu thông.
Ngành chức năng đang thống kê thiệt hại do rông lốc gây ra.